Tộc người Đan Lai, một nhóm thuộc dân tộc Thổ, là một trong những tộc người hiện có dân số ít nhất Việt Nam.
Chỉ còn khoảng hơn 3.500 người. Họ sinh sống chủ yếu ở huyện Con Cuông và Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Với những chủ trương, chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước và sự giúp đỡ của nhiều thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, đói nghèo đang được đẩy lùi, đời sống vật chất tinh thần của người Đan Lai.
Ngày càng được cải thiện. Trước tình trạng hiện nay có nhiều học sinh người dân tộc Đan Lai, huyện Con Cuông.
Tự ý bỏ học không rõ lý do, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Môn Sơn phối hợp với chính quyền địa phương.
Và trường trung học cơ sở Môn Sơn vận động các em trở lại trường học tập.
Hơn 2 tháng nay, nhiều cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Môn Sơn đã lăn lội ngày đêm để đến từng nhà tuyên truyền.
Vận động gia đình cũng như các em học sinh từ lớp 6 đến lớp 9 người Đan Lai sinh sống trong vùng lõi.
Vườn quốc gia Pumat trở lại trường học tập.
Thời gian vừa rồi xuống đây quản lý các cháu thì sự tuyên truyền vận động cùng giáo dục đó thì các cháu cũng đã nhận thức được.
Về vai trò trách nhiệm trong học tập cũng như trong vệ sinh lao động thì các cháu cũng đã biết và cũng đã ý thức được.
Là không từ bỏ học cũng như không trốn học ngoài giờ.
Được các chú bộ đội biên phòng chăm sóc.
Vận động các em trở lại trường đã khó, nhưng giữ các em ở lại yên tâm học tập lại càng khó hơn.
Vì thế, Ban chỉ huy đồn biên phòng Mông Sơn đã cử ba chiến sĩ cùng phối hợp với ban quản lý ký túc xá.
Thường xuyên theo dõi, túc trực, đồng thời giúp đỡ, hướng dẫn các em cách sinh hoạt, ăn uống, học tập.
Cũng như rèn luyện sức khỏe hàng ngày. Hiện nay thì cơ bản các em đã là làm quen với các phong tục tập quán của địa bàn xã Môn Sơn và cách sinh hoạt ăn ở đã gọn gàng.
Và quy củ ngăn nắp hơn trước đây rất nhiều. Và hiện nay thì các em 60 em đó thì đã cơ bản an tâm học tập và đã làm quen được là cái phong tục tập quán của các cái dân tộc khác trên địa bàn.
Nỗ lực vì con chữ, vì tương lai của học sinh dân tộc Đan Lai là những gì mà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Môn Sơn.
Đã và đang thực hiện.
Sự quyết tâm và cả tình thương yêu của những chiến sĩ mang quân hàm xanh đã được ghi nhận.
Bằng việc trở lại học tập, ăn ở sinh hoạt ổn định của 60 học sinh Đan Lai từ đầu năm học hai nghìn.
Qua đó góp phần ổn định sĩ số học sinh để trường trung học cơ sở Môn Sơn thực hiện tốt hơn nhiệm vụ dạy và học.